Tại thành phố Vinh, UBND tỉnh Nghệ An đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh đồng chí Nguyễn Duy Trinh, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chọn cuộc đời cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh đã đem hết trí tuệ, sức lực phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Lễ kỷ niệm là dịp để ôn lại thân thế, sự nghiệp, công lao và cống hiến của đồng chí.
Tấm gương sáng của một người cộng sản mẫu mực, một trong những học trò ưu tú của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Về tấm gương đạo đức cách mạng của đồng chí Nguyễn Duy Trinh.